Chỉ còn một ngày nữa, hội nghị thượng đỉnh tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ khai mạc tại thành phố Madrid của Tây Ban Nha.
Dự kiến tại hội nghị kéo dài 3 ngày, các thành viên NATO sẽ thông qua chiến lược quân sự mới.
Đồng thời thúc đẩy Thổ Nhĩ Kỳ mở đường để Phần Lan và Thụy Điển gia nhập liên minh quân sự này.
Nguồn tin từ giới ngoại giao cho biết hội nghị thượng đỉnh NATO dự kiến sẽ thông qua một chiến lược an ninh.
Hướng tới khả năng phòng thủ dọc theo toàn bộ sườn phía đông, tăng chi tiêu quân sự.
Đẩy mạnh ứng phó với các hoạt động gia tăng quân sự của Trung Quốc.
Bố trí thêm lực lượng bảo vệ vùng biển Baltic, đồng thời cung cấp thêm viện trợ quân sự cho Ukraine.
Tại hội nghị, các lãnh đạo NATO cũng dự kiến sẽ hối thúc Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận.
Để Phần Lan và Thụy Điển gia nhập khối phòng thủ chung châu Âu này.
Dự kiến Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan sẽ tham dự một hội nghị bốn bên.
Với lãnh đạo hai nước trên và Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg ngay trước thềm khai mạc hội nghị thượng đỉnh.
Bên cạnh các vấn đề trên, hội nghị thượng đỉnh NATO cũng dự kiến thảo luận về tăng cường hiện diện.
Ở khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương với các quốc gia đối tác của NATO như Hàn Quốc, Nhật Bản, New Zealand và Australia.